Khi lưu thông trên những tuyến đường thì việc tuân thủ luật giao thông là điều tối quan trọng.
Những hành vi như lấn làn, vượt ẩu đều có thể dẫn đến va chạm hay là tai nạn giao thông.
Và nguy cơ này thì còn cao hơn khi mà các bác tài lưu thông trên những tuyến đường đèo quanh co hiểm trở.
Thời gian qua đã có không ít vụ tai nạn giao thông xảy ra trên các tuyến đèo ở một số địa phương vùng núi.
Nghiêm trọng hơn thì đã có những vụ tai nạn gây nên hậu quả thảm khốc cả về người và tài sản.
Đây không chỉ là bài học trong công tác quản lý mà còn là bài học cho những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đèo Bảo Lộc nằm trên quốc lộ 20. Đây là tuyến đường huyết mạch xuyên suốt tỉnh Lâm Đồng.
Khoảng 10 km đường đèo với hàng loạt điểm ngoằn ngoèo, nguy hiểm.
Vào những giờ cao điểm, phương tiện di.
Chuyển qua đây tương đối khó khăn.
Khi lưu thông qua khúc cua, khuất tầm nhìn, chỉ một cái chớp mắt.
Bất thình lình xuất hiện một chiếc xe vượt ẩu đi đối diện như thế này.
Thiếu chút nữa, hai xe đối đầu xảy ra tai nạn.
Đường đèo nó quanh co mà nó hẹp.
Trong những cái khung giờ cao điểm là từ 14 giờ đến 16 giờ hàng ngày.
Lưu lượng xe nó quá đông.
Lượng xe khách, xe chở rau, xe chở khoáng sản, xe chở nông sản nó rất là nhiều.
Cho nên cái lưu lượng lưu thông trên cái đoạn đường đèo Bảo Lộc trong những cái khung giờ đó.
Thì buộc nó phải gây cái ách tắc.
Ách tắc hay ì ạch chạy sau những xe có tải trọng lớn.
Không có nghĩa chiếc xe tải 50 LD 01568 được phép vượt ẩu, vượt làn như thế này.
Để thỏa mãn tâm lý sốt sắng, đã có không ít trường hợp diễn ra tương tự.
Bất chấp cảnh đường đông, ùn ứ.
Tuy nhiên, cánh tài xế này đâu biết.
những trường hợp vi phạm trên đường đông ôn ứ
các chiến tuyến đèo đã được phía lực lượng thực thi ghi hình để xử lý ngay khi xuống đèo
các chiến tuyến đèo đã được phía lực lượng thực thi ghi hình để xử lý ngay khi xuống đèo